Trong tháng 12, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm sẽ tiếp tục thực hiện cao điểm ra quân kiểm tra.
Đối với hàng giả, hàng kém chất lượng trên địa bàn.
Những mặt hàng tập trung kiểm tra, xử lý trọng điểm gồm đồ trang sức, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Các mặt hàng thường xuất hiện tình trạng làm giả, không rõ nguồn gốc xuất xứ hoặc xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm sẽ tăng cường kiểm tra các địa điểm như trung tâm thương mại.
Các chợ truyền thống hoặc các cơ sở kinh doanh trên các tuyến đường, khu vực trung tâm thành phố.
Trước đó, Tổng cục Quản lý Thị trường đã chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường cả nước ra quân đấu tranh.
Xử lý đối với hàng giả, hàng kém chất lượng.
Mục tiêu chung đến hết năm 2020, có từ 90 đến 100% cơ sở kinh doanh tại các địa bàn nổi cộm.
Không còn kinh doanh hàng giả, không rõ nguồn gốc, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.